Triển khai chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương quyết định tạm dừng tổ chức buổi tiêm chủng thường xuyên.
Tại các trạm y tế xã phường trong vòng 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Quản lý đối tượng tiêm chủng chặt chẽ để thực hiện tiêm bù các vaccine cho trẻ.
Bảo đảm tiêm chủng đầy đủ ngay sau khi được phép tổ chức lại buổi tiêm chủng thường xuyên.
Ngoài ra, các điểm tiêm chủng dịch vụ cũng tạm dừng tổ chức tiêm chủng trong vòng 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.
Riêng các cơ sở y tế có phòng sinh đẻ.
Việc tiêm chủng vaccine viêm gan B liều sơ sinh tại cơ sở y tế vẫn được tổ chức bình thường.
Đối với các điểm tiêm chủng có tổ chức tiêm huyết thanh kháng uốn ván.
Huyết thanh kháng dại, vaccine phòng dại.
Cần bố trí nhân lực, điểm tiêm chủng phù hợp theo quy định để tiêm chủng cho các đối tượng nguy cơ cao.
Chủ động phòng bệnh, bảo đảm sức khỏe nhân dân.